Chủ động phòng tránh các hoạt động lừa đảo qua không gian mạng.
Người dân khi mua hàng qua mạng.
Cần sàng lọc, kiểm tra kỹ thông tin quảng cáo.
Giao bán về hàng hóa, danh tính người bán hàng.
Lựa chọn địa chỉ uy tín, thanh toán minh bạch.
Không chuyển khoản cho người không quen biết.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.